Tác mới với nước Nga. Trong một bài diễn văn quan trọng đầu tiên về chính sách ngoại giao của Washington dưới thời Tổng thống Mỹ Donald Trump tại Hội nghị an ninh Munich, Đức, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence đã cảnh báo các đồng minh rằng họ phải chia sẻ gánh nặng chi phí công bằng với Mỹ để hỗ trợ NATO, đồng thời lưu ý rằng nhiều nước đang thiếu một lộ trình rõ ràng và đáng tin cậy để thực hiện việc này.
Ông Pence cũng khẳng định Mỹ sẽ sát cánh cùng với châu Âu vì những lý tưởng cao quý về tự do, dân chủ và công bằng.
Ngoài ra, Phó Tổng thống Pence khẳng định Nga phải tôn trọng thỏa thuận hòa bình Minsk và làm giảm leo thang bạo lực ở miền đông Ukraine.
Thủ tướng Đức Angela Merkel vừa lên tiếng khẳng định rằng quan hệ giữa châu Âu với nước Nga vẫn tồn tại thách thức, nhưng việc phối hợp với Nga trong cuộc chiến chống chủ nghĩa khủng bố Hồi giáo là điều quan trọng.
Trong bài phát biểu tại Hội nghị an ninh Munich, Đức, Thủ tướng Đức Angela Merkel nêu rõ cuộc chiến chung chống chủ nghĩa khủng bố Hồi giáo là một lĩnh vực mà các
Nước đều có chung lợi ích và các bên có thể kết hợp cùng nhau.
Bà Merkel cũng nhấn mạnh bản thân Hồi giáo không phải là một nguồn lực của chủ nghĩa khủng bố và việc tính đến các quốc gia Hồi giáo trong cuộc chiến chống khủng bố Hồi giáo là vấn đề then chốt.
Cũng tại hội nghị, bà Merkel cam kết Đức, nước hiện đang bị các nhà lãnh đạo Mỹ gia tăng áp lực tăng cường chi tiêu quân sự, sẽ làm mọi thứ có thể để đáp ứng mục tiêu chi 2% tổng sản phẩm quốc nội GDP cho quốc phòng của NATO vào năm 2020.
Ứng cử viên Tổng thống Pháp của Đảng.
Trong nhiều tuần qua, ông Fillon từng tuyên bố sẽ rút lui khỏi cuộc bầu cử Tổng thống Pháp nếu cơ quan công tố chính thức điều tra bê bối làm giả ăn lương thật của vợ ông.
Ngày 16 tháng 2, Viện Công tố Tài chính Quốc gia Pháp thông báo tiếp tục điều tra cáo buộc chính khách.
tổng thống tài chính quốc gia pháp thông báo tiếp tục điều tra cáo buộc chính khách sáu mươi hai tuổi này đã sử dụng công quỹ để trả lương cho vợ và con với tư cách là trợ lý quốc hội những công việc được cho là giả tạo
Vụ bê bối tài chính này đã khiến uy tín của ông Fillon sụt giảm mạnh từ vị trí ứng cử viên dẫn đầu trong cuộc chạy đua vào Điện Élysée.
Ông Fillon hiện được dự báo là sẽ thua ngay trong vòng một cuộc bầu cử Tổng thống Pháp diễn ra vào ngày 23 tháng 4 tới.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte vừa ra lệnh cho quân đội và cảnh sát phải không ngừng ngăn chặn mối đe dọa từ tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng trên lãnh thổ của nước này.
Phát biểu với các cựu sinh viên của Học viện Quân sự Philippines PMA, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte nhấn mạnh sự cần thiết của việc bảo đảm an ninh tại khu vực Mindanao, miền nam Philippines.
Ngăn chặn những phiến quân Hồi giáo muốn thành lập cái gọi là Vương quốc Hồi giáo tại khu vực này.
Ông cho rằng cách duy nhất để bảo vệ an ninh tại Mindanao chính là quân đội chính phủ và lực lượng cảnh sát sử dụng mọi phương tiện và nguồn lực sẵn có để đánh bại các tay súng IS.
Tổng thống Duterte cũng tái khẳng định cam kết củng cố hòa bình và trật tự tại Philippines mà ông đã đưa ra trong chiến dịch tranh cử tổng thống, đồng thời nhấn mạnh rằng đất nước hòa bình sẽ thúc đẩy sự phát triển kinh tế.
Nhà chức trách Thổ Nhĩ Kỳ vừa tạm giam 26 người có liên quan đến một vụ tấn công bằng bom xe tại thị trấn Viransehir.
Phía đông nam của nước này.
Văn phòng tỉnh trưởng tỉnh Sanliurfa cho biết đã có tổng cộng 26 người, bao gồm chủ của phương tiện được cho là mang từ huyện Derik thuộc tỉnh Mardin bị tạm giam.
Trước đó, một phương tiện chở chất nổ đã được kích hoạt phát nổ từ xa vào cuối ngày 17 tháng 2 tại một khu vườn của khu nhà dành cho các thẩm phán và công tố viên, khiến một trẻ em thiệt mạng và 17 người khác bị thương.
Hiện chưa có tổ chức nào thừa nhận gây ra vụ đánh bom này.
Tuy nhiên, hãng thông tấn Anadolu dẫn lời tỉnh trưởng tỉnh Sanliurfa cho biết vụ tấn công này do các tay súng của Đảng Công nhân Người Quốc tiến hành.